Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh vừa cho biết vẫn còn hơn 500.000 vé xe về cả miền Bắc, miền Trung Tây Nguyên và miền Tây ở 4 bến xe.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh đã cung ứng hơn 1 triệu vé trong dịp Tết Nguyên đán này, trong đó tổng số vé đã bán là 516.183 vé.
Riêng số lượng giường nằm ở thành phố Hồ Chí Minh về miền Bắc là hơn 31.000 vé, khu vực miền Trung Tây Nguyên là gần 300.000 vé.
Hiện số vé còn lại là 502.000 vé, trong đó khu vực miền Trung Tây Nguyên vẫn còn hơn 56.000 vé, miền Bắc vẫn còn hơn 17.000 vé.
Thành phố khuyến cáo người dân nên vào bến mua vé hoặc lên trang mạng chính thức của bến xe theo phụ lục mua vé để đảm bảo đúng xe, đúng hãng và đúng giá, tránh trường hợp mua phải vé giả, giá vé cao.